Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngộ độc rượu đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong và 6 người khác phải nhập viện cấp cứu xảy ra vào ngày 3 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Bệnh viện Nhân dân Gia Định thì trong số 8 nạn nhân ngộ độc rượu, các xét nghiệm cho thấy là các nạn nhân đều có nồng độ methanol trong máu rất cao.
Vâng, thực trạng này tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo tình trạng ngộ độc methanol xảy ra trong thời gian qua.
Và theo quy định thì khi sản xuất kinh doanh hóa chất có chứa methanol thì phải thực hiện thủ tục xin cấp giấy phép kinh doanh hóa chất hạn chế.
Tuy nhiên thì trên thực tế việc kinh doanh methanol vẫn diễn ra khá phổ biến và người dân vẫn dễ dàng mua được chất này để sử dụng.
Methanol là cồn công nghiệp có độc tính rất cao.
Methanol dung nạp trong cơ thể được chuyển hóa thành formaldehyde và formic acid, gây toan chuyển hóa máu, tổn thương đa cơ quan như não bộ, mắt, dây thần kinh.
Thị giác, gan và thận.
Người ngộ độc methanol sẽ có các triệu chứng đau đầu, chóng mặt, ý thức lơ mơ, mù hoặc mù vĩnh viễn, hôn mê sâu, suy đa tạng, thậm chí tử vong nếu không được cấp cứu điều trị giải độc kịp thời.
Hiện không khó để có thể mua được methanol trên thị trường.
Nhiều trang thương mại điện tử liên tục giao bán.
Chỉ cần có nhu cầu là người mua muốn bao nhiêu cũng được đáp ứng.
Giá giao động từ 50 đến 100 nghìn đồng trên 10 lít.
Mặc dù cồn methanol là.
Chất thuộc danh mục hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Vâng, chính từ tình trạng là dễ dàng mua bán giao dịch hóa chất methanol thì đã dẫn đến số vụ ngộ độc rượu có chứa methanol đang ở mức đáng báo động.
Và tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai Hà Nội thường xuyên ghi nhận các ca ngộ độc methanol, nhiều bệnh nhân nặng và tử vong.
Cụ thể thì tỷ lệ tử vong của bệnh nhân ngộ độc methanol là xấp xỉ 30%.
Ở các cơ sở y tế tuyến dưới thì con số này thậm chí còn lên đến 50%.
Trong trường hợp bệnh nhân được cứu sống thì cũng sẽ chịu những di chứng nặng nề đến hết đời.
Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên đã có cuộc trao đổi xung quanh việc quản lý và kiểm soát loại hóa chất độc hại này.
Vâng, trước hết xin cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa bác sĩ, qua công tác cấp cứu tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai thì bác sĩ có đưa ra cái đánh giá như thế nào về cái thực trạng ngộ độc rượu hiện nay đã và đang diễn ra như thế nào và những cái loại rượu mà gây ra ngộ độc chủ yếu ở đây là gì?
Có thể chúng ta có thể nói khoảng 10 năm trở lại đây là cái ngộ độc cồn công nghiệp methanol chúng ta đã chứng kiến rất nhiều.
Và nó xảy ra không phải là theo từng chỉ những trường hợp, những cái vụ như thế này đâu.
Mà nó xảy ra nhỏ lẻ, rải rác khắp nơi.
Và tại trung tâm chống độc chúng tôi có thể thường thường có thể nói như là đến tuần nào cũng đã tính trung bình tuần nào cũng có những bệnh nhân ngộ độc cồn công nghiệp methanol với những hậu quả rất là đáng tiếc và tỷ lệ tử vong rất là cao, 30-50%, và hầu hết các bệnh nhân đều có tổn thương mắt, có mù mắt, có giảm thị lực mức độ khác nhau.
Và xảy ra những vụ nhiều người uống rượu, nhiều người uống và rất bị ngộ độc.
Và các bạn chúng ta đã thấy rồi là tỷ lệ tử vong các đặc biệt vùng sâu vùng xa.
Rồi thì gần đây nữa chúng ta chứng kiến vấn đề nữa là cái ngộ độc cồn công nghiệp methanol do người dân chúng ta uống phải cồn sát trùng dởm.
Và người dân chúng ta cứ nghĩ đó là cồn y tế hay cồn sát trùng là an toàn trong thần uống, nhưng mà cũng rất nguy hiểm. Đấy.
Vốn dĩ là.
Công dụng sát trùng nhưng không có nghĩa là nó an toàn, kể cả nếu có mỗi cái thành phần là ethanol không, nồng độ cao cũng có thể rất dễ ngộ độc.
Chưa nói là chúng ta rất nhiều người mua cồn sát trùng về để uống và sau đó cũng dẫn tới ngộ độc rất nặng và tử vong.
Hóa chất methanol rõ ràng là độc hại và đang bị cấm sử dụng.
Vậy nhưng trên thị trường hiện nay thì cái loại hóa chất này đang tiêu thụ và quản lý ra sao thưa bác sĩ?
Chúng ta có.
Phải nói là hệ thống y tế là đang giải quyết khâu ngọn về các vấn đề về ngộ độc nói chung, và trong đó có ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Và các bác sĩ, các hệ thống y tế chúng ta chỉ tiếp nhận các bệnh nhân thôi.
Và nguyên nhân nó gây ra cái vấn đề đó thì chúng ta phải nhìn nhận rõ là trên thị trường tồn tại rất nhiều cái rượu dởm có chứa cồn công nghiệp methanol.
Và đồng thời chứa nhiều các cái sản phẩm cồn sát trùng dởm.
Có chứa cồn công nghiệp ethanol.
Về riêng về vấn đề cầu sát trùng dở thì Bộ Y tế đã có văn bản hướng dẫn rõ ràng rồi.
Và các cái cơ sở, các sở y tế rồi các cái địa phương cứ thế thực hiện kiểm soát, xử lý rất chặt chẽ, nghiêm túc thì rõ ràng sẽ kiểm soát được.
Không được phép có tồn tại các sản phẩm cồn sát trùng ở các hiệu thuốc, ở các nơi có chứa cồn hương methanol. Đấy.
Còn về cái thứ hai là rượu dởm thì đây là cũng là.
Vấn đề về kinh doanh.
Làm sao để trên thị trường người dân người ta mong muốn có các sản phẩm an toàn.
Vậy đây là vấn đề quản lý sản phẩm lưu hành.
Đặc biệt là sâu hơn nữa đó là phản ứng hóa chất.
Để làm sao cho các cồn sản phẩm cồn, các cồn công nghiệp methanol nó không được tuồn ra ngoài là các hóa chất.
Methanol nó không được tuồn ra ngoài.
Vào thị trường, vào tay của kẻ xấu nữa, đây là quản lý.
Vậy thì trước cái tình trạng mà ngộ độc rượu diễn ra phức tạp thời gian qua.
Thì bác sĩ có đưa ra cái khuyến cáo như thế nào với người dân để họ bảo vệ sức khỏe của mình trong cái việc mà sử dụng rượu ạ? Thì chúng ta.

và phải xử lý thật nghiên thôi
Đó là vai trò các cơ quan quản lý của chúng.